Hướng về các liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng, những bậc cha anh đã ngã xuống trong cuộc kháng chiến vì độc lập tự do của đất nước.
Những thế hệ trẻ hôm nay không quên những hoạt động tri ân đối với các mẹ, các cụ, những người đã có công với cách mạng hiện vẫn đang còn sống.
Đến thăm trung tâm phụng dưỡng người có công với cách mạng thành phố Đà Nẵng nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ Việt Nam.
Không khí vui tươi hơn bởi các cụ biết sẽ có những đoàn khách gần xa đến thăm trung tâm.
Mẹ Lệ là một trong 61 cụ đang được Trung tâm Phụng dưỡng người có công với cách mạng thành phố Đà Nẵng nuôi dưỡng, chăm sóc.
Cụ ít tuổi nhất là hơn 70, cụ nhiều tuổi nhất cũng đã 103 tuổi.
Trung tâm chuyển về cơ sở mới tại đây từ tháng 10 năm 2000.
Cơ sở vật chất khang trang, tiện nghi đầy đủ giúp cho việc chăm sóc cho các mẹ Việt Nam anh hùng, lão thành cách mạng, thương bệnh binh, thân nhân gia đình liệt sĩ và có công với cách mạng của thành phố Đà Nẵng được tốt hơn.
Công việc của chúng tôi thì có thể là làm có thể là không kể lúc trưa hay lúc tối, hay là lúc nào các cụ cần, các cụ hỏi hay là yêu cầu một vấn đề gì đó thì chúng tôi là đều là chăm sóc, đều là phục vụ tận tình chu đáo.
Ví dụ như là lockdown hay là tất cả mọi vấn đề, đại khái là về sinh hoạt, ăn ở chung là đều phục vụ trực tiếp 24/24 hết.
Đã công tác ở trung tâm phụng dưỡng rất lâu rồi, đã gắn bó với các cụ từ rất lâu.
Nên hiểu hoàn cảnh của các cụ, các cụ rất chi là vui mừng khi được các cái đoàn, các cái đoàn thể cũng như các cái đơn vị đến thăm, đó là niềm động viên lớn nhất đối với các cụ.
Và tôi cũng rất chi là gắn bó với các cụ, chia sẻ với các cụ từ cái miếng ăn cho đến cái miếng cơm manh áo của các cụ.
Làm sao để mà cho các cụ đảm bảo được cái cuộc sống cũng như là đặc biệt là cái tinh thần của các cụ.
Làm sao thấy cái sự gần gũi của lãnh đạo cũng như cán bộ công nhân viên đối với các cụ như là con là cháu.
Trải qua 31 năm xây dựng và trưởng thành, Trung tâm Phụng dưỡng người có công cách mạng của thành phố Đà Nẵng.
Luôn giữ đúng đạo lý truyền thống của dân tộc Việt Nam, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây.
Nơi đây đã trở thành ngôi nhà thứ hai ấm áp tình người cho nhiều người cha người mẹ.
Đã cống hiến những đứa con thân yêu cho Tổ quốc đến khi tuổi già không còn nơi nương tựa.
Ngôi nhà ấy vẫn giữ nếp phụng dưỡng ông bà cha mẹ, những cụ già thân nhân gia đình cách mạng neo đơn.